Chiều nay 13 tháng 1, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến dự chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác của lực lượng quản lý thị trường năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Trong năm 2019, lực lượng quản lý thị trường đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, góp phần bảo vệ sản xuất trong nước và quyền lợi của người tiêu dùng.
Đã phát hiện, xử lý trên 90 vụ vi phạm, thu nộp ngân sách gần 670 tỷ đồng.
Trong đó lực lượng quản lý thị trường đã tấn công được vào nhiều điểm nóng, đường dây, ổ nhóm về hàng giả, hàng lậu lớn mà trước đây chưa bao giờ làm được.
Trong năm 2020, ngành quản lý thị trường kịp thời phát hiện, nhận diện các vấn đề nổi cộm, các lĩnh vực mặt hàng vi phạm mới nổi.
Để kịp thời đấu tranh ngăn chặn, xử lý, xây dựng lực lượng quản lý thị trường trong sạch, vững mạnh, không tham nhũng, tiêu cực.
Kiên quyết đưa ra khỏi lực lượng những công chức, người lao động có hành vi vi phạm pháp luật, nhũng nhiễu, gây phiền hà khi thực thi công vụ.